Đây là cách làm duy nhất để mình chuộc lại lỗi lầm và nhận được sự khoan hồng của pháp luật.

Vì mẹ không hiểu biết về mặt pháp luật cho nên mẹ đã phạm phải sai lầm.
Rất là mong các con tha lỗi và hiểu cho mẹ những việc làm của mẹ.
Vì sinh ra ở một nơi đặc biệt khó khăn, không hiểu biết về mặt pháp luật.
Nên đã phạm phải sai lầm.
Trên đây mẹ xin lỗi các con và mong gia đình tha thứ, động viên những ngày tháng mà mẹ ở trong này.
Để được cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình.
Do là không hiểu biết thì cũng đi làm, cũng không biết là mình đã phạm pháp vào cái.
Cũng mong muốn là được cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình, với xã hội.
Giờ đây ngày trở về không còn xa.
Phạm nhân Bùi Thị Dình luôn cảm nhận được niềm vui, niềm hạnh phúc.
Khi nghĩ đến khoảnh khắc được đoàn tụ với gia đình và các con.
Những suy nghĩ tích cực đó đã luôn động viên chị cố gắng cải tạo cho thật tốt.
Để sớm được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong tổng số các đối tượng đang bị tạm giam, tạm giữ và thi hành án phạt tù.
Đang được trại tạm giam công an tỉnh Hòa Bình quản lý theo quy định.
Có 15% phạm nhân đang thi hành án.
Đều là các trường hợp có án phạt tù dưới 5 năm.
Và các tội hình sự lần đầu nhưng không thuộc diện đặc biệt nghiêm trọng.
Do vậy, ban giám thị các đội phân trại đều tạo điều kiện.
Để phạm nhân được lao động sản xuất.
Làm ra các của cải vật chất, cải thiện điều kiện giam giữ.
Cán bộ quản giáo theo dõi, giám sát cái việc mà cải tạo lao động, học tập của phạm nhân.
Để đánh giá cái mức độ lao động cải tạo.
Và cái kết quả thi đua thì chúng tôi đánh giá theo từng tuần, từng tháng, từng quý, 6 tháng và một năm.
Và cái kết quả thi đua là cái căn cứ rất là quan trọng.
Để đánh giá cái việc phạm nhân cải tạo tốt, khá hay là trung bình.
Và cũng là cái căn cứ rất là quan trọng.
Để phạm nhân sau này sẽ được hưởng.

Chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước như là giảm án, tha tù có điều kiện hoặc là đặc xá.
Xác định việc đọc sách báo là nhu cầu cần thiết trong quá trình học tập và cải tạo của mỗi phạm nhân.
Ban giám thị trại giam Công an tỉnh Hòa Bình luôn quan tâm đến việc chăm lo đời sống tinh thần cho mỗi phạm nhân.
Mỗi tuần vào ngày thứ bảy và chủ nhật.
Các cán bộ phân trại tổ chức cho phạm nhân ra thư viện.
Để đọc sách báo từ 2 đến 3 giờ.
Hoặc cho mượn về phòng đọc.
Khoảng 2 ngày thì thu hồi lại.
Qua những cuốn sách, những tờ báo đã giúp phạm nhân có những nhận thức đúng đắn.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật và quy chế, nội quy của trại tạm giam.
Nhiều phạm nhân đã nhận thức được tội lỗi do mình gây ra cho người bị hại và cho xã hội.
Và họ đã tự tố giác tội phạm đang còn lẩn tránh ngoài xã hội, chưa bị pháp luật trừng trị.
Nhiều phạm nhân đã biết ăn năn hối cải, tích cực học tập.
Cải tạo, chấp hành án rất tốt.
Trong tất cả những cuốn sách trong thư viện này thì tôi thích nhất là cuốn Hạt giống tâm hồn.
Cuốn sách này đã giúp cho tôi có thêm yêu đời và có thêm động lực để cải tạo.
Sớm trở về với xã hội là người lương thiện.
Và giúp tôi có thể quên đi cái thời gian này trôi nhanh hơn so trong cái thời gian cải tạo ở đây.
Tôi thích nhất là quyển Đắc Nhân Tâm.
Nó vừa dạy dỗ con người và hướng cho những mình làm những việc thiện.
Để sau này, sau lúc chấp hành án xong tôi về có cái hướng để làm ăn phát triển về kinh tế.
Và học hỏi được những cái điều tốt lành đến với mình sau này.
Tại trại tạm giam công an tỉnh Hòa Bình, mỗi can phạm nhân đa phần đều có trình độ nhận thức kém.
Hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Nhưng khi đến đây.
Phải đối mặt với những lầm lỗi đã gây ra.